Quân đội Israel liên tục tấn công dải Gaza và thực hiện đợt oanh kích xuyên đêm.
Phá hủy hàng trăm tòa nhà tại khu vực này.
Xung đột Israel Hamas đã bước sang tuần thứ tư và tiếp tục có chiều hướng leo thang nguy hiểm.
Người phát ngôn cơ quan phòng vệ dân sự Gaza cho biết.
Hàng trăm tòa nhà đã bị phá hủy hoàn toàn và hàng nghìn công trình nhà ở khác bị hư hại.
Israel không thông báo về tổn thất nào của quân đội.
Trong khi đó, kênh truyền hình Al Mayadeen cho biết trên 80 binh sĩ Israel đã thiệt mạng trong 24 giờ qua.
Cơ quan y tế giải Gaza cho biết các cuộc tấn công đáp trả của Israel cho đến nay.
Đã khiến hơn 7.700 người thiệt mạng tại Gaza.
Cùng ngày, thành viên lãnh đạo phong trào Hồi giáo Hamas, ông Ali Baraka cho biết.
Quân đội Israel không thành công trong nỗ lực tiến hành chiến dịch trên bộ ở giải.